Vào ngày hôm nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã cáo buộc các cuộc tấn công của Ukraine nhằm vào cầu Crimea có sự tham gia của Anh và Mỹ.
Cùng ngày, truyền thông Nga đã dẫn nguồn tin của Ủy ban chống khủng bố đưa tin Ukraine đã sử dụng các thiết bị không người lái trên mặt nước để tấn công cây cầu Crimea, nối bán đảo Crimea với vùng lãnh thổ Krasnodar của Nga.
Tuyên bố của Ủy ban điều tra Nga cho biết các đặc vụ Ukraine đã tiến hành vụ tấn công và Nga đã mở cuộc điều tra hình sự vụ việc này.
Một số phương tiện truyền thông đưa tin, một nhịp của cây cầu Crimea đã bị phá hủy, một phần khác bị hư hỏng trong một trường hợp khẩn cấp hôm 17 tháng 7 khiến hai người thiệt mạng.
Theo đài RT Nga, Bộ Giao thông Vận tải Nga đã xác nhận mặt đường trên một làn đường ray của cây cầu đã bị hư hỏng.
Tuy nhiên, cơ quan này chưa xác nhận thông tin về những thiệt hại lớn hơn và khẳng định các nhịp cầu vẫn an toàn trên trụ đỡ.
Trong khi đó, kênh Telegram Crimea 24 thông báo hoạt động vận tải đường sắt trên cầu Crimea đã được nối lại.
Trước tình hình trên, theo hãng tin Reuters, ông Sergei Mironov, lãnh đạo đảng Một nước Nga công bằng tại Quốc hội Nga cho biết.
Nga không nên gia hạn thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen sau vụ tấn công cây cầu Crimea.